Đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay. Từ năm 2018, Bộ Giáo dục và Đào tạo không còn đưa ra quy định chung về điểm sàn xét tuyển cho các trường.
Trừ là khối ngành đặc thù là sư phạm và sức khỏe.
Trên cơ sở đó thì 2 năm nay các trường đại học được tự chủ trong việc xác định mức điểm tối thiểu.
Để nhận hồ sơ xét tuyển vào các ngành không đặc thù.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Hiệu trưởng Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Điểm sàn thấp sẽ là con dao hai lưỡi, đầu vào thấp, chất lượng đầu ra sẽ thấp.
Sinh viên thất nghiệp nhiều thì sẽ ảnh hưởng tới thương hiệu của chính các trường.
Liên quan đến việc Bộ Nội vụ đang xin ý kiến nhân dân về dự thảo đề án.
Chương trình quốc gia về học tập ngoại ngữ cho cán bộ các cấp.
Trong đó đặt mục tiêu đến năm 2030 có từ 40 đến 50% cán bộ lãnh đạo các cấp.
Phải làm việc được trong môi trường quốc tế.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Học để hành chứ không chỉ để lấy chứng chỉ.
Trao đổi về vấn đề này, Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Phạm Văn Hòa cho rằng.
Để đề án được thực chất thì phải đặt ra yêu cầu học xong cán bộ công chức.
Sử dụng được ngoại ngữ thông thạo, chứ không phải đi học ghi điểm danh rồi nhận chứng chỉ.
Học qua loa như vậy thì chỉ tốn tiền nhà nước và tốn tiền nhân dân.
Theo ông Hòa, việc xác định năng lực ngoại ngữ của cán bộ công chức.
Thì cũng cần phải được xem xét ngay từ khâu tuyển dụng, thi tuyển thực chất.
Chứ không chỉ xem ngoại ngữ như là một điều kiện như là hiện nay.
Xét xử vụ bảo kê chợ Long Biên, nhiều trò bẩn chèn ép tiểu thương.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ngày 25 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa vụ án cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội ra xét xử sơ thẩm.
Các bị cáo Nguyễn Kim Hưng, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long và Dương Quốc Vương.
Cùng bị xét xử về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong phần luận tội thì đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Hưng không thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng căn cứ vào lời khai của các bị cáo và tăng vật chứng cứ có đủ cơ sở.
Để kết luận hành vi của các bị cáo gây ra như là cáo trạng truy tố.
Ngột ngạt khu Nam là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Khu Nam của thành phố Hồ Chí Minh bao gồm khu vực rộng lớn là quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh.
Đã và đang là vùng đất trỗi dậy mạnh mẽ với hàng loạt dự án nhà ở trong hơn thập kỷ qua.
Tuy nhiên, khu Nam đang bị lực cản kéo ì lại.
Ngột ngạt, bức bí vì nhà mọc lên. Người.
Dân thì kéo nhau ùn ùn về định cư, thế nhưng tất cả chỉ dồn lên những con đường và cả những cây cầu đều đã cũ.
Thưa quý vị, nếu như cuối năm 2018, giá cá tra vụt tăng cao nhất trong lịch sử.
Thì chỉ ít tháng sau, giá cá lại rơi xuống thấp nhất trong vòng 10 năm qua.
Đây là nội dung thông tin được đăng tải trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Theo VASEP, mặc dù là xuất khẩu chậm lại nhưng mà diện tích và sản lượng thu hoạch cá tra thì lại tăng lên.
Theo đánh giá của Tổng cục Thủy sản, tính chung trong 6 tháng đầu năm nay.
Diện tích nuôi cá tra đạt gần 4.000 ha, có nghĩa là tăng 9%.
Sản lượng đạt gần 650.000 tấn, có nghĩa là tăng 7,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Do đó thì dẫn đến hiện tượng là thời gian qua doanh nghiệp vỡ nợ hàng loạt, khiến người nuôi cá tra lao đao.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.